Sáng ngày 7 tháng 5 tại Hải Phòng, toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức, nhân viên văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố đã tham dự nghi thức chào cờ và sinh hoạt dưới cờ.
Nghi thức chào cờ, hát quốc ca và sinh hoạt dưới cờ được thực hiện trong tất cả các cơ quan đơn vị của các tổ chức thuộc hệ thống chính trị trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đây là buổi đầu tiên Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức lễ chào cờ và sẽ duy trì theo thông lệ mỗi tháng một lần vào sáng thứ hai của tuần đầu tiên trong tháng.
Việc tổ chức chào cờ, sinh hoạt dưới cờ không làm ảnh hưởng đến việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, giúp mỗi cán bộ công chức, viên chức, người lao động cùng nhắc nhở nhau làm tròn nhiệm vụ công dân.
Thực hiện nghiêm lời dạy của Bác Hồ kính yêu, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, cùng hứa làm tốt trách nhiệm vì sự phát triển thành phố Hải Phòng.
Góp phần vào việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.